Làm 5 người tử vong xảy ra vào rạng sáng ngày 31 tháng 5 tại địa bàn phường Linh Trung, quận Thủ Đức. Theo kết quả điều tra ban đầu, ông Giang điều khiển xe gây tai nạn trong tình trạng máu có nồng độ cồn, điều khiển xe không chú ý quan sát, không giữ khoảng cách an toàn giữa các xe khi tham gia lưu thông.